Kính chào quý vị khán giả, bây giờ là chương trình thời sự 18h30 của truyền hình Nhân dân. Chương trình hôm nay ngày 28 tháng 6 sẽ có những nội dung chính sau đây.
Hôm nay, các nguyên thủ lãnh đạo 20 nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới đã tham dự hội nghị G20 tại Nhật Bản.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tham dự với tư cách là khách mời.
Khách du lịch quốc tế đến nước ta đã đạt gần 8,5 triệu lượt.
Nhân ngày Gia đình Việt Nam 28 tháng 6, cùng tìm hiểu về gia đình Việt thời công nghệ.
Trong phần tin quốc tế, Đảng Nhân dân Campuchia kỷ niệm 68 năm ngày thành lập.
Châu Âu chật vật với nắng nóng kỷ lục.
Thưa quý vị và các bạn, như truyền hình nhân dân đã đưa tin.
sáng nay hội nghị thượng đề của đảng nhân dân campuchia đã đưa tin
Đã chính thức khai mạc tại Osaka, Nhật Bản.
Với sự tham gia của nguyên thủ 20 nền kinh tế phát triển và mới nổi.
Hàng đầu thế giới và 8 quốc gia khách mời.
Cùng với lãnh đạo 9 tổ chức quốc tế quan trọng của thế giới.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tham dự hội nghị thượng đỉnh G20 với tư cách là khách mời.
Ngay sau phát biểu khai mạc của Thủ tướng nước chủ nhà Shinzo Abe.
Các nhà lãnh đạo G20 đã bước vào phiên họp đầu tiên về tầm quan trọng của kinh tế số.
Kinh tế cũng là vấn đề được bàn thảo nhiều nhất tại hội nghị G20 lần này.
Sự nổi lên của chủ nghĩa bảo hộ, xung đột thương mại giữa Mỹ và một loạt đối tác lớn.
Khiến hầu hết các quốc gia đều rất lo ngại về khả năng đổ vỡ của hệ thống thương mại thế giới.
Được xây dựng từ sau chiến tranh thế giới thứ hai.
Chính vì vậy, ngay trong lời phát biểu mở màn cuộc họp.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đã bày tỏ quan ngại sâu sắc về môi trường thương mại hiện nay.
Và kêu gọi lãnh đạo các nước G20 cần phát đi thông điệp mạnh mẽ.
Về thương mại tự do, công bằng và không phân biệt đối xử.
Các nước G20 cần phải có trách nhiệm tạo ra những bước đi cần thiết.
Để giảm thiểu những rủi ro từ những căng thẳng thương mại hiện nay.
Việc áp dụng các biện pháp hạn chế thương mại lẫn nhau không có lợi cho bất cứ quốc gia nào.
Những giải pháp mà chúng ta sẽ đưa ra trong cuộc họp lần này.
Cũng cần phải tuân thủ các quy định của WTO.
Về tầm quan trọng của nền kinh tế số, Thủ tướng Abe khẳng định.
Để tận dụng tối đa những lợi ích mà kinh tế số mang lại.
Không thể thiếu việc xây dựng những quy tắc toàn cầu trong lĩnh vực này.
Số hóa có thể thúc đẩy tăng trưởng kinh tế và giúp giải quyết các vấn đề xã hội.
Song cũng cần phải xây dựng những quy tắc nền tảng của thế giới.
Thúc đẩy cách tân công nghệ và xây dựng những khu vực lưu thông tin dữ liệu tự do có thể tin cậy.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình thì cho rằng.
Thế giới cần xây dựng một thị trường công bằng.
Trung Quốc mong muốn tiếp tục mở cửa thị trường, hợp tác quốc tế một cách tích cực.
Trong khi đó, Tổng thống Mỹ Donald Trump nhấn mạnh.
Kinh tế số của nước này bảo đảm quyền sở hữu trí tuệ.
Quyền riêng tư và lưu thông dữ liệu một cách tự do.
Cùng với việc phát triển thương mại số.
Cần phải đảm bảo tính an toàn của mạng 5G.
Cũng tại phiên họp, Thủ tướng nước chủ nhà Abe đã đề xuất phương án.
Nhằm giải quyết điều được gọi là mất cân bằng kinh tế toàn cầu.
Theo ông Abe, G20 cần sử dụng tất cả các công cụ chính sách.
Để dẫn dắt nền kinh tế toàn cầu. Bên cạnh chương trình nghị sự của hội nghị G20 lần này, dư luận quốc tế cũng đặc biệt quan tâm đến những cuộc gặp bên lề giữa lãnh đạo các nước Mỹ, Trung Quốc, Nga, Nhật Bản. Tại cuộc họp giữa các nhà lãnh đạo Nhật Bản, Mỹ, Ấn Độ, các bên thống nhất sẽ mở cuộc họp định kỳ hàng năm nhằm tăng cường liên kết, thống nhất hợp tác hướng tới sự thịnh vượng, hòa bình của cả khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương, cũng như.
Theo đuổi biện pháp mang tính bảo hộ và hủy hoại trật tự thương mại toàn cầu.
Các nước BRICS cần nâng cao sức bền và năng lực ứng phó với các nguy cơ bên ngoài.
Nhân dịp tham dự hội nghị thượng đỉnh G20 vào sáng cùng ngày.
Theo giờ địa phương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc gặp gỡ.
Làm việc với lãnh đạo của gần 30 doanh nghiệp.
Đây là các doanh nghiệp tài chính và công nghệ hàng đầu Nhật Bản.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng có những cuộc tiếp xúc song phương bên lề hội nghị.
Đã quan tâm tới môi trường đầu tư tại Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Việt Nam đang duy trì ổn định xã hội và tăng trưởng cao liên tục trong thời gian qua.
Đây là điều kiện quan trọng để các nhà đầu tư nước ngoài yên tâm đầu tư, sản xuất kinh doanh tại Việt Nam.
Thủ tướng cho biết, theo khảo sát của Jetro.
Có trên 65% doanh nghiệp Nhật Bản đang kinh doanh có lãi tại Việt Nam.
Và trên 70% doanh nghiệp Nhật Bản đang mong muốn mở rộng quy mô đầu tư, sản xuất kinh doanh tại Việt Nam.
Chính phủ Việt Nam khuyến khích, đồng thời cam kết bảo vệ quyền lợi các nhà đầu tư trong quá trình kinh doanh tại Việt Nam.
Lãnh đạo các tập đoàn công nghệ Nhật Bản cho biết.
Hầu hết đều đã có các hoạt động đầu tư vào Việt Nam từ rất sớm.
Và mong muốn được mở rộng hoạt động tại Việt Nam.
Coi Việt Nam là một trong những cứ điểm để phát triển các lĩnh vực công nghệ của mình.
Do đó khuyến nghị Việt Nam tiếp tục cải thiện năng lực cạnh tranh.
Quan tâm nhiều hơn nữa đến lĩnh vực đào tạo, phát triển nguồn nhân lực công nghệ.
Để bảo đảm cung cấp nguồn lao động chất lượng cao cho quá trình phát triển.
Hoàn nghênh các ý kiến góp ý tại buổi gặp gỡ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đề nghị các doanh nghiệp Nhật Bản tham gia sâu hơn vào thị trường Việt Nam.
Tận dụng tối đa lợi thế từ CPTPP, EVFTA và hỗ trợ Việt Nam hoàn thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Sáng cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã tiếp Chủ tịch Tập đoàn Tài chính SMBC.
Koichi Miyata, một nhà đầu tư lớn của Nhật Bản trong lĩnh vực tài chính ngân hàng tại Việt Nam.
Sáng nay tại phường Chánh Lộ, thành phố Quảng Ngãi, thành phố Giáo dục Quốc tế Quảng Ngãi chính thức được khánh thành.
Đây là một trong những công trình được chọn gắn biển kỷ niệm 30 năm tái lập tỉnh Quảng Ngãi.
Dự buổi lễ có đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Thị Nghĩa, lãnh đạo một số tỉnh thành phố trong nước.
Thành phố Giáo dục Quốc tế Quảng Ngãi được xây dựng trên diện tích hơn 10 hectare.
Với tổng vốn đầu tư hơn 1.000 tỷ đồng, là hệ sinh thái giáo dục quốc tế toàn diện đầu tiên tại Việt Nam.
Xây dựng với đầy đủ các cấp học từ mầm non đến lớp mười hai.
Nơi đây có quy mô đào tạo hơn 6.500 học sinh với sự giảng dạy của khoảng 1.500 giáo viên trong và ngoài nước.
Thành phố Giáo dục Quốc tế Quảng Ngãi được kỳ vọng sẽ là nơi đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, thu hút nhân tài trong và ngoài nước.
Hôm nay, tỉnh Thanh Hóa đã tổ chức hội nghị Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh lần thứ 18 khóa 18.
Và tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết số 37 của Bộ Chính trị.
Dự hội nghị có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Sau 15 năm thực hiện nghị quyết 37 của Bộ Chính trị, tình hình kinh tế xã hội, đời sống người dân khu vực miền núi tỉnh Thanh Hóa đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Các lĩnh vực giáo dục, y tế, văn hóa xã hội có nhiều tiến bộ.
Chất lượng nguồn nhân lực từng bước được nâng lên, đời sống vật chất tinh thần của nhân dân vùng cao, vùng dân tộc thiểu số được cải thiện.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Văn Bình đánh giá cao những kết quả mà Thanh Hóa đã đạt được trong phát triển kinh tế xã hội, là cơ sở để hỗ trợ các huyện vùng núi đang còn nhiều khó khăn.
Với những gì đã đạt được cho đến thời điểm hiện tại, hoàn toàn có thể tin tưởng rằng Thanh Hóa sẽ sớm trở thành tỉnh khá của cả nước, tự chủ được về ngân sách, tiến tới điều tiết được cho Trung ương.
Thưa quý vị, sáng nay tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã có buổi tiếp giáo sư Avishai Braverman.
Nguyên Bộ trưởng các vấn đề dân tộc, nguyên Chủ tịch Ủy ban Tài chính và Chủ tịch các vấn đề kinh tế của Israel, nhà kinh tế học nông nghiệp hàng đầu của Israel và thế giới.
Hai bên bày tỏ mong muốn tới đây Việt Nam và Israel sẽ đẩy mạnh hợp tác trong lĩnh vực nông nghiệp trên cơ sở áp dụng khoa học kỹ thuật công nghệ cao.
Bày tỏ tin.
Tưởng đối với sự phát triển kinh tế của Việt Nam, giáo sư Avishai Braverman đã chia sẻ các vấn đề lớn nhằm đẩy mạnh sự phát triển của nền kinh tế Việt Nam.
Trong đó có việc đầu tư cho giáo dục để nâng cao dân trí, tạo ra nguồn nhân lực chất lượng cao, cũng như tăng cường mở cửa thị trường, phát triển mạnh mẽ đội ngũ doanh nghiệp.
Giáo sư Avishai Braverman mong muốn sẽ cùng với các chuyên gia kinh tế nông nghiệp hàng đầu thế giới phối hợp với Việt Nam.
Tổ chức diễn đàn về hợp tác trong nông nghiệp tại Việt Nam để chia sẻ, trao đổi kinh nghiệm, khai thác tối đa tiềm năng to lớn của lĩnh vực này.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết, Chính phủ đang chỉ đạo các bộ ngành xúc tiến xây dựng hiệp định thương mại tự do giữa hai bên để tăng cường hợp tác đầu tư.
Việc tổ chức diễn đàn hợp tác phát triển nông nghiệp tại Việt Nam là một sáng kiến hay, qua đó sẽ giúp Việt Nam học hỏi thêm nhiều kinh nghiệm hay từ nền nông nghiệp của các nước trên thế giới.
Tới sự và phát biểu chỉ đạo đại hội có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trong nhiệm kỳ tới, Mặt trận Tổ quốc thành phố cần nhận diện rõ những thách thức của thành phố khi tốc độ đô thị hóa nhanh, đồng thời nỗ lực hơn nữa để góp sức cùng thành phố bứt phá mạnh mẽ toàn diện trong công cuộc xây dựng bảo vệ đất nước, xây dựng thành phố Hải Phòng phát triển.
Đại hội đã hiệp thương cử Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố Hải Phòng gồm 10 đồng chí.
Ông Cao Xuân Liên tái đắc cử Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hải Phòng nhiệm kỳ 2019-2024.
Sau 2 ngày làm việc, Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh đã bế mạc. Đại hội đã bầu ra ban chấp hành nhiệm kỳ 2019-2024 gồm 138 đại biểu, trong đó có 11 đồng chí được bầu vào ban thường trực.
Đồng chí Tô Thị Bích Châu đã tái đắc cử giữ chức Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 11, nhiệm kỳ 2019-2024.
Đại hội cũng bầu 15 đồng chí đi dự Đại hội Mặt trận Tổ quốc Việt Nam nhiệm kỳ 2019-2024. Đại hội đã thông qua nghị quyết tăng cường mối đại đoàn kết toàn dân tộc, đổi mới nội dung hoạt động, đáp ứng với yêu cầu của tình hình mới.
Nhân dịp này, Thủ tướng Chính phủ và Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã tặng bằng khen cho các cá nhân và tập thể Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ 2014-2019 vì đã có nhiều thành tích xuất sắc trong công tác mặt trận.
Sáng nay tại thành phố Đà Nẵng, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị toàn quốc về công tác đào tạo cao cấp lý luận chính trị. Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương chủ trì hội nghị.

Đáp ứng ngày càng tốt hơn nhu cầu đào tạo cán bộ lãnh đạo, quản lý của các địa phương, cơ quan, đơn vị, tạo tiền đề quan trọng cho công tác quy hoạch cán bộ hướng tới đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Thưa quý vị, sáng nay tại trụ sở Bộ Quốc phòng, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, đồng chí Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng đã trao quyết định giao nhiệm vụ cho 7 sĩ quan Việt Nam của Cục Gìn giữ Hòa bình lên đường làm nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc năm 2020.
thưa quý vị sáng nay tại trụ sở bộ quốc phòng thưa ủy quyền của chủ tịch nước đồng chí thượng tướng nguyễn trí vịnh thứ trưởng bộ quốc phòng đã trao quyết định giao nhiệm vụ diên giữ hòa bình
thưa quý vị sáng nay tại trụ sở bộ quốc phòng thưa ủy quyền của chủ tịch nước đồng chí thượng tướng nguyễn trí vịnh thứ trưởng bộ quốc phòng đã trao quyết định giao nhiệm vụ diên giữ hòa bình liên hợp quốc năm hai nghìn mười chín

Năm GDP tăng 6,76%, thấp hơn cùng kỳ năm 2018 nhưng vẫn cao hơn tăng trưởng cùng kỳ các năm 2011 đến 2013.
Trên góc độ sử dụng GDP, tiêu dùng cuối cùng tăng 7,05% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Tích lũy tài sản tăng 7,12%, xuất khẩu hàng hóa và dịch vụ tăng 7,06%, nhập khẩu hàng hóa và dịch vụ tăng bảy.
Về chỉ số giá tiêu dùng CPI 6 tháng đầu năm tăng 2,64%, đây là mức tăng bình quân 6 tháng thấp nhất trong 3 năm gần đây.
Thưa quý vị, Tổng cục Thống kê cho biết Việt Nam tiếp tục là điểm đến thu hút khách du lịch quốc tế.
Lượng khách liên tục đạt mức trên 1 triệu lượt người mỗi tháng kể từ đầu năm 2019.
Tính chung 6 tháng đầu năm 2019, khách quốc tế đến nước ta đạt gần 8,5 triệu lượt người, tăng 7,5% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó tăng cao nhất là khách đến bằng đường bộ 24,9%, tiếp đến là đường hàng không tăng 4,5.
Mục tiêu của du lịch Việt Nam trong năm 2019 là đón 18 triệu lượt khách quốc tế, phục vụ 85 triệu lượt khách nội địa.
Sau đó, ngay từ đầu năm 2019, Tổng cục Du lịch liên tục thực hiện nhiệm vụ giới thiệu, quảng bá, xúc tiến du lịch Việt Nam tại các thị trường trọng điểm.
Thưa quý vị, hôm nay, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Mường Tè, Lai Châu cho biết đã tìm thấy thi thể nạn nhân thứ hai tử vong.
Do lũ quét là Nguyễn Văn Thuyên sinh năm 1981, quê quán xã Tích Giang, huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội, công nhân công ty cổ phần đầu tư xây lắp Trường Thành.
Đang thi công đường giao thông trên địa bàn xã Pa Vệ Sủ. Hiện các lực lượng chức năng, người dân đang tích cực tìm kiếm hai nạn nhân còn mất tích trong đợt mưa lũ vừa qua.
Đồng thời chính quyền và các cơ quan chức năng địa phương đang nỗ lực khắc phục giao thông sau lũ.
Tuyến đường liên xã từ thị trấn huyện Mường Tè đi xã Pa Vệ Sủ bị chia cắt do đứt đường dẫn và mố cầu bê tông trên suối Pá Hạ làm cô lập 8 bản với trên 1.500 nhân khẩu.
Đến nay, các đơn vị khắc phục đã làm đường dẫn tạm và thông được vào ba bản gần trung tâm xã.
Hiện vẫn còn 5 bản biên giới phía thượng nguồn gồm 187 hộ dân, khoảng 1.000 nhân khẩu vẫn bị cô lập.
Tuyến đường bị thiệt hại nặng nhất là quốc lộ 4H, hơn 150 điểm sạt lở ta luy dương và lún sụt mặt đường.
Các đơn vị thi công đã dọn dẹp khoảng 7.000 mét khối đất đá để các phương tiện có thể di chuyển thuận lợi.
Chiều nay, lãnh đạo Chi cục Kiểm lâm tỉnh Phú Yên cho biết, các lực lượng chức năng đã dập tắt đám cháy rừng xảy ra tại khu vực núi Dọ Hươu thuộc thôn Quan Mỹ, xã Hòa Mỹ Tây, huyện Tây Hòa.
Trước đó khoảng 4 giờ ngày 27 tháng 6, đám cháy xuất hiện tại khu vực núi Dọ Hiêu, xã Hòa Mỹ Tây, sau đó lan rộng ra nhiều diện tích rừng thuộc 4 thôn trong xã.
Rừng bị cháy là rừng trồng từ 3 đến 7 năm tuổi.
Theo Chi cục Kiểm lâm tỉnh Phú Yên, nơi xảy ra cháy là vùng đồi có độ dốc cao, trời gió to nên rất khó dập tắt được đám cháy, hiện vẫn chưa thống kê được diện tích rừng bị thiệt hại.
Nhiều tháng qua tại các tỉnh Nam Trung Bộ và Phú Yên, nắng nóng gay gắt khiến nguy cơ cháy rừng đang ở mức báo động.
Tỉnh Phú Yên khuyến cáo người dân không mang theo các vật dụng dễ cháy vào rừng.
Các ngành chức năng và chính quyền địa phương cần tăng cường tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho người dân về bảo vệ rừng, hạn chế thấp nhất thiệt hại do cháy rừng.
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La vừa ban hành quyết định số 1484 về việc thu hồi và hủy bỏ quyết định nghỉ hưu để hưởng chế độ bảo hiểm xã hội đối với ông Hoàng Tiến Đức, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Việc thu hồi và hủy bỏ quyết định nghỉ hưu đối với ông Hoàng Tiến Đức là đúng theo quy định của pháp luật.
Bởi ông Đức đang trong thời gian bị xem xét thi hành kỷ luật. Được biết, theo quy định về độ tuổi hưu hiện hành thì ông Hoàng Tiến Đức sẽ nghỉ hưu từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Trước đó, các cơ quan chức năng đã tiến hành xem xét xác định rõ ông Hoàng Tiến Đức chịu trách nhiệm trực tiếp trong lãnh đạo, chỉ đạo, hoạt động của Ban chỉ đạo hội đồng thi, ban chấm thi và các khâu trong quá trình thi.
Thiếu kiểm tra giám sát để nhiều cán bộ vi phạm pháp luật rất nghiêm trọng, một số cán bộ bị khởi tố điều tra xử lý hình sự.
Ban Bí thư Trung ương Đảng đã quyết định thi hành kỷ luật đối với ông Hoàng Tiến Đức bằng cách hình thức cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng.
ủy viên ban chấp hành đảng bộ tỉnh sơn la nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ, Bí thư Đảng ủy Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La, nhiệm kỳ 2015.
Thưa quý vị, hôm nay 28 tháng 6 là ngày gia đình Việt Nam.
Đây là một ngày lễ tôn vinh mái ấm gia đình Việt Nam.
Là ngày mọi người trong gia đình quan tâm đến nhau, xã hội quan tâm đến trẻ nhỏ và những người không có cha mẹ.
Các cặp vợ chồng phải hiểu được giá trị mái ấm và cùng nhau vượt qua sóng gió để có một gia đình hạnh phúc, xây dựng gia đình no ấm, bình đẳng, tiến bộ và hạnh phúc.
Nhân ngày gia đình Việt Nam, mời quý vị khán giả cùng truyền hình nhân dân nhìn lại thực trạng của rất nhiều gia đình trong xã hội hiện đại ngày nay.
Một xã hội Việt Nam hiện đại với công nghệ phát triển, các thiết bị điện tử, internet, mạng xã hội và các ứng dụng tiện ích ngày càng phổ biến.
Giúp cho việc giao tiếp của con người chưa bao giờ dễ dàng đến như vậy.
Thế nhưng song song với đó, tác hại của công nghệ cũng ảnh hưởng không nhỏ đến chúng ta.
Có những lúc giao tiếp trực tiếp giữa người với người bị lãng quên chỉ vì chúng ta tập trung sử dụng các thiết bị điện tử.
Từ đó mà tình cảm gia đình ngày càng xa cách.
Mẹ mải xem điện thoại, con bị cửa thang máy nuốt tay.
Mẹ mày xem điện thoại, không biết con chết đuối ở bể bơi.
Hay mẹ mải xem điện thoại, con suýt rơi khỏi lan can.
Là những vụ tai nạn thương tâm không đáng có, là bài học nhãn tiền cho hành vi nghiện công nghệ của một bộ phận phụ huynh hiện nay.
Mặc dù không thể phủ nhận những tiện ích mà những chiếc điện thoại thông minh mang lại.
Thế nhưng rõ ràng, từ yêu thích đến lệ thuộc chỉ cách nhau một ranh giới mong manh.
Mà đôi khi để nhận thức được vấn đề, chúng ta phải đánh đổi bằng chính hạnh phúc gia đình, thậm chí bằng chính mạng sống của những đứa con.
Yên tĩnh quá đà giữa cái nhóm gia đình như vậy, bố mẹ và con cái không hề chia sẻ với nhau.
Và điều này đã để lại hậu quả rất lớn cho trẻ em.
Những đứa trẻ như vậy thì thường rất là cô đơn.
Và các cháu có những cái nền tảng kỹ năng sống cũng như là đạo đức sống vô cùng thậm tệ.
Khi mà mỗi người đều rong ruổi với những mối quan tâm khác nhau và không quan tâm đến việc có những cái giao tiếp trực tiếp.
Thì chắc chắn rằng cái sự xa cách giữa các thành viên trong gia đình, giữa các thế hệ trong gia đình.
Nó trở nên doãn rộng ra hơn.
Cái sự thiếu hiểu biết lẫn nhau thậm chí dẫn đến xung đột.
Thực tế, gia đình anh Lê Khang, Hà Nội là một ví dụ điển hình.
Sau khoảng thời gian bận rộn ở công ty, khi về nhà, thay vì dành thời gian cho gia đình.
Thì các thành viên trong nhà lại sử dụng quỹ thời gian đó cho TV hay những chiếc điện thoại thông minh.
Và hậu quả là giữa vợ chồng, cha mẹ và con cái không tìm được tiếng nói chung, dẫn đến nhiều tranh cãi đáng tiếc.
Cá nhân tôi thấy rằng là việc mà dành nhiều thời gian.
Đối với smartphone, nhất là trong cái bối cảnh bây giờ ấy.
Thì cái việc đấy nó cũng có rất nhiều cái ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống gia đình.
Ví dụ như là mình không có thời gian quan tâm đến không chỉ con cái.
Mà những người thân quanh mình, bố mẹ, vợ mình và anh chị em.
Thế nhưng thật may mắn vì đó là chuyện của quá khứ.
Sau những lần cãi vã đó, vợ chồng anh Khang đã rút ra được nhiều bài học.
Trong đó có bài học mấu chốt từ việc quá.
Lạm dụng điện thoại thông minh.
Và đến nay, mọi thành viên đã gắn kết và thấu hiểu nhau hơn.
Mình dành nhiều thời gian cho con hơn và không sử dụng điện thoại.
Thì mình thấy là cái tình cảm của bố mẹ với con cũng sẽ được thể hiện nhiều hơn.
Các con sẽ gắn bó với bố mẹ hơn và cái quá trình phát triển của con nó cũng tốt hơn.
Có thể nói, thiết bị công nghệ giống như con dao hai lưỡi.
Có thể giúp nhiều thế hệ trong gia đình thêm gắn bó.
Song cũng dễ khiến tình thân nguội lạnh.
Đó là chưa kể đến việc tiếp xúc với các thiết bị công nghệ quá nhiều.
Có thể gây nguy hại cho sức khỏe, đặc biệt là đối với trẻ nhỏ.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Hun Sen nhấn mạnh.
Đảng Nhân dân Campuchia ra đời từ phong trào đấu tranh yêu nước của nhân dân Campuchia.
Chống lại ách đô hộ của thực dân Pháp để giành lại độc lập dân tộc.
Trải qua muôn vàn khó khăn trong suốt 68 năm qua.
Đảng đã dẫn đầu cuộc đấu tranh chống chế độ thực dân.
Giành độc lập và bảo vệ nền độc lập, hòa bình và chủ quyền quốc gia.
Thủ tướng Hun Sen cũng thay mặt Đảng Nhân dân Campuchia.
Gửi lời cảm ơn đến các nước bạn bè, đối tác phát triển và cộng đồng quốc tế.
Giúp đỡ đất nước Campuchia hồi sinh và đạt được nhiều thành quả tiến bộ trong suốt 40 năm qua.
Cũng như tiếp tục mở rộng mối quan hệ hợp tác đầy hiệu quả vì mục tiêu phát triển của Campuchia.
Trong vòng 2 thập kỷ qua, Campuchia là một trong những nước có tốc độ tăng trưởng kinh tế cao.
Trung bình 7% một năm, năm 2018 là 7,5%, tỷ lệ nghèo giảm từ 53,2% năm 2004 xuống còn khoảng 10% hiện nay.
Thủ tướng Samdech Techo Hun Sen khẳng định.
Cùng với những thành tựu đáng tự hào trong thời gian qua, chính phủ sẽ tiếp tục đẩy mạnh an sinh xã hội.
Cải tổ các lĩnh vực kinh tế thương mại, đưa Campuchia trở thành quốc gia có mức thu nhập trung bình cao vào năm 2030.
và mức cao vào năm hai nghìn năm mươi
2050. Với đa số phiếu ủng hộ, Quốc hội Mỹ vừa thông qua dự luật cấp kinh phí khẩn cấp 4,6 tỷ đô la Mỹ cho hoạt động ở biên giới.
Cụ thể là ứng phó với cuộc khủng hoảng người di cư đang ngày một trầm trọng ở biên giới phía nam nước này.
Nhà Trắng yêu cầu Quốc hội Mỹ bổ sung khẩn cấp 4,6 tỷ đô la để đối phó với cuộc khủng hoảng biên giới phía Nam.
Trong đó hơn 3 tỷ đô la sẽ dành cho công tác hỗ trợ nhân đạo và khoảng hơn 1 tỷ đô la sẽ được dành để mở rộng số trại giam và công tác điều tra.
Tổng thống Donald Trump đã hoan nghênh việc thông qua dự luật và hối thúc chính phủ Mexico triển khai nhiều biện pháp hơn nữa.
Để ngăn chặn dòng người di cư từ Trung Mỹ đến biên giới Mỹ. Các nước Mỹ Latin tiếp.
Tục bất đồng sâu sắc trong vấn đề Venezuela, đoàn đại biểu của Uruguay đã quyết định rút khỏi kỳ họp lần thứ 49 Đại hội đồng Tổ chức các quốc gia châu Mỹ OAS.
Diễn ra ở Colombia để phản đối sự tham gia được coi là bất hợp pháp của phe đối lập Venezuela tại hội nghị này.
Thứ trưởng Ngoại giao Uruguay cho rằng sự hiện diện của phe đối lập Venezuela tại OAS là sự thất bại về tính hợp pháp của tổ chức này.
Cũng như làm thay đổi bản chất cuộc thảo luận về cuộc khủng hoảng chính trị, kinh tế và xã hội tại Venezuela.
Chính vì vậy, Uruguay quyết định rời khỏi hội nghị.
Tuy nhiên, điều đó không có nghĩa là Montevideo rút lui hoàn toàn khỏi OAS.
Ngoài Uruguay, một số nước thành viên khác của tổ chức này cũng phản đối sự hiện diện của phe đối lập Venezuela.
Như Mexico, Bolivia và các nước thuộc cộng đồng Caribe, CARICOM.
Từ tháng 4 năm 2017, chính phủ Venezuela đã quyết định rút khỏi OAS.
Châu Âu hiện đang chật vật đối phó với một mùa hè nóng kỷ lục.
Khi nhiệt độ ngoài trời tại nhiều nơi đã lên tới 40 độ C, dự kiến đợt nắng nóng này sẽ còn kéo dài trong những ngày tới.
Cơ quan khí tượng Pháp đã ban bố cảnh báo đỏ với hiện tượng sóng nhiệt cao kỷ lục tại bốn khu vực trên khắp cả nước.
Nhiệt độ trong ngày hôm nay đạt mức kỷ lục lên tới 45 độ C tại một số nơi.
Nhiều trường học hủy bỏ các hoạt động tham quan lễ hội ngoài trời.
Nền nhiệt tăng cao cũng gây cháy rừng trên diện rộng tại Đông Bắc Tây Ban Nha.
Đe dọa thiêu dụi.
Hơn 50 hecta rừng. Nền nhiệt tại nhiều nơi hiện vẫn đang duy trì ở mức trên 41 độ C. Chính quyền sở tại đã ban bố cảnh báo đỏ cao nhất.

Không khí nóng từ châu Phi vừa tràn qua được cho là thủ.